Trong chuỗi các sự kiện kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Canada và Việt Nam.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, người yêu mến ẩm thực Canada đã được thưởng thức và chiêm ngưỡng.
Màn trình diễn nấu ăn của đầu bếp đoạt giải đầu bếp xuất sắc nhất của châu Á.
Bếp trưởng Sheraton Nguyễn Công Trung tại sự kiện Tinh hoa ẩm thực Canada.
Sự kiện Tinh hoa ẩm thực Canada là một trong những điểm nhấn trong chuỗi sự kiện.
Chào mừng 45 năm quan hệ ngoại giao Canada, giới thiệu tới công chúng Việt Nam.
Những sản phẩm thực phẩm cao cấp của Canada đã và đang tiếp cận thị trường Việt Nam.
Việt Nam là đối tác thương mại hàng đầu của Canada trong khối ASEAN.
Sản phẩm nông nghiệp và hải sản từ Canada sang Việt Nam đã tăng gấp đôi trong năm 2000.
đạt 612 triệu đô la Canada.
Quan hệ thương mại hàng hóa song phương giữa Canada và Việt Nam đạt 6,14 tỷ đô la Canada.
Mức cao nhất từ trước đến nay.
Hiện nay khi hai nước đã cùng tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Quan hệ song phương hứa hẹn sẽ có những bước phát triển vượt bậc trong những năm tới.